Thực hiện thỏa thuận của lãnh đạo cấp cao hai đảng hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã thăm Trung Quốc từ ngày 19 đến ngày 23 tháng 8.
Chiều ngày 20 tháng 8 tại nhà khách quốc gia Điếu Ngư Đài ở thủ đô Bắc Kinh.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình đã tiếp đồng chí Trần Quốc Vượng và đoàn công tác.
Tại buổi tiếp, đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị hai bên thực hiện thật tốt.
Hiệu quả nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai đảng hai nước.
Tiếp tục củng cố tăng cường tin cậy chính trị giữa hai đảng, hai nước thông qua trao đổi tiếp xúc cấp cao.
Tăng cường và nâng cao hiệu quả các cơ chế hợp tác giữa hai đảng, hai nước.
Thúc đẩy hiệu quả các lĩnh vực hợp tác, giải quyết thỏa đáng các vấn đề trên biển.
Giữ vững đà phát triển của quan hệ hai nước và môi trường hòa bình ổn định của khu vực.
Cùng ngày tại lễ đường Nhân dân, đồng chí Trần Quốc Vượng đã có cuộc hội đàm với đồng chí Vương Hộ Ninh.
Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị, Bí thư Ban Bí thư Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Hai bên đã thông tin cho nhau về tình hình mỗi đảng mỗi nước, đánh giá toàn diện về những kết quả đạt được.
và những vấn đề tồn tại trong quan hệ Việt Nam Trung Quốc thời gian qua.
Trao đổi ý kiến thẳng thắn và chân thành về các biện pháp nhằm thực hiện đầy đủ và nghiêm túc các thỏa thuận.
Và nhận thức chung giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng hai nước, giải quyết thỏa đáng các vấn đề trên biển.
Nâng cao hiệu quả hợp tác thực chất cùng có lợi trên các lĩnh vực.